Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị báo cáo viên tháng 1 năm 2020 bằng hình thức trực tuyến tới hơn 600 điểm cầu trong cả nước.
Hội nghị nhằm quán triệt nghị quyết số 52 của Bộ Chính trị về một số chủ trương chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tại hội nghị, tiến sĩ Cao Đức Phát, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Kinh tế Trung ương cho biết, mức độ chủ động tham gia của cách mạng công nghiệp 4.0 của các doanh nghiệp nước ta còn thấp.
Để chủ động tham gia cách mạng công nghiệp 4.0, nội dung cốt lõi của chính sách là thúc đẩy phát triển khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo trên tất cả các ngành lĩnh vực và thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Trọng tâm là phát triển kinh tế số, xây dựng đô thị thông minh, chính quyền điện tử, tiến tới chính quyền số.
Để chủ động tham gia, cần tập trung vào một số nhóm giải pháp trọng tâm như đổi mới tư duy, thống nhất nhận thức, tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước, hoàn thiện thể chế, tăng cường chính sách phát triển cơ sở hạ tầng thiết yếu, chính sách phát triển và nâng cao năng lực đổi mới sáng tạo quốc gia, chính sách phát triển nguồn nhân lực.